Hôm qua ngày rằm tháng 4 năm Đinh Dậu 2017, các Phật tử và đông đảo người dân cả nước đã hân hoan.
Đón mừng lễ Phật đản Phật lịch 2561, là một trong những trung tâm Phật giáo lớn.
Tuần lễ Phật đản năm nay tại Cố đô Huế diễn ra từ ngày mùng 3 đến ngày mùng 10 tháng 5.
Tức ngày mùng 8 tháng 4 đến ngày 15 tháng 4 âm lịch, với điểm nhấn chủ yếu tại thành phố Huế.
Khắp các nẻo đường, các ngôi chùa và nhiều nhà Phật tử ở thành phố Huế trong tuần lễ này được.
Trang trí rực rỡ sắc màu của lồng đèn, cờ hoa để chào đón đại lễ.
Mở đầu tuần lễ Phật đản là lễ thắp sáng tác phẩm Bảy đóa sen hồng nâng gót tịnh.
Tượng trưng cho bảy bước đi thanh tịnh của Đức Phật trên dòng sông Hương.
Mỗi bông sen nặng 300 kg, đường kính 7,6 m và cao 3,7 m, làm bằng chất liệu sắt và vải lụa hồng.
Được đặt trên một bệ phao nổi. Đây là tác phẩm nghệ thuật sắp đặt hiện đại.
Cách nhau 20 mét, kéo dài 169 mét. Bảy đóa sen rực sáng.
Cùng với hàng vạn chiếc đèn hoa đăng làm cho sông Hương thêm lung linh huyền ảo.
Một cái lễ đặc biệt mà trở thành truyền thống đó là thắp sáng bảy hoa sen trên sông Hương.
Như là một cái thông điệp để gửi gắm đến tất cả mọi người có cái cơ duyên khi mà nhìn bảy cái hoa sen trên sông Hương.
Thì tự mình nhắc nhở cho mình trong từng hành động, trong từng lời nói.
Trong từng ý nghĩ luôn luôn là thanh tịnh.
Chỉ có cái tâm thanh tịnh, hành động thanh tịnh, lời nói thanh tịnh thì lúc đó mới thật sự đem lại cái an lạc hạnh phúc cho mình. Với sự tham gia của hàng ngàn chư tôn giáo phẩm, tăng ni, Phật tử trong tỉnh Thừa Thiên Huế.
Cùng 32 chiếc xe hoa lộng lẫy sắc màu, ngày 14 tháng 4 âm lịch.
Giáo hội tổ chức lễ mục dục tại chùa Diệu Đế và lễ rước Phật từ chùa Diệu Đế đến tổ đình Từ Đàm.
Lễ đài trung tâm của giáo hội mừng Đại lễ Phật đản.
2017. Rước Phật từ lâu đã trở thành một nghi lễ mang đậm dấu ấn tâm linh, tín ngưỡng thiêng liêng.
Không thể thiếu trong mỗi mùa Phật đản của Tăng, Ni và người dân Thừa Thiên Huế.
Đây là một nghi lễ văn hóa truyền thống của giáo hội Phật giáo diễn ra trang nghiêm từ chùa Diệu Đế đến chùa Từ Đàm.
Năm nay cũng những cái hoạt động Phật sự trong mùa Phật đản.
Mục đích là để mà truyền tải cái thông điệp trí tuệ từ bi của Đức Phật.
Qua đó các hoạt động đều nhắm vào.
Mục đích này như triển lãm, như văn nghệ thì các vị thấy nó rất là khởi sắc.
Cái vấn đề mà trang hoàng nơi công cộng năm nay triển khai sớm để gối đầu với cái festival nghề truyền thống.
Đây là một cái cách mà để mình vận dụng để cho du khách biết được cái văn hóa của Phật giáo Huế.
Cũng như văn hóa Huế, và đặc biệt qua đó thì để thấy được cái chủ trương.
Chính sách đường lối của Đảng, Nhà nước luôn tôn trọng tự do tín ngưỡng tôn giáo.
bên cạnh hoạt động tự tế
Từ thiện, tặng quà, viếng các anh hùng liệt sĩ, thả hoa đăng trên sông Hương.
Hàng nghìn tăng ni Phật tử và người dân xứ Huế đã tập trung hai bên đường.
Để cung nghinh và chiêm ngưỡng đoàn xe hoa gồm 32 chiếc, tượng trưng cho 32 tướng tốt của Đức Phật.
Rực rỡ sắc màu, diễu hành qua các tuyến phố chính làm đêm Phật đản tại Huế trở nên lung linh, huyền ảo.